Thành phố Đà Nẵng 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, Diện từng là quân nhân công tác tại vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian tại ngũ, Diện tự nhận có nhiều mối quan hệ có khả năng đưa chiến sĩ đang thực hiện nghĩa vụ quân sự đi học để chuyển lên quân nhân chuyên nghiệp hoặc chạy việc vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến ngày bị phát hiện, Diện đã lừa 5 bị hại chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng.
Sau khi lừa đảo thành công, Diện bán nhà, đổi số điện thoại, bỏ trốn và bị truy nã.
Đến tháng 5 năm 2021 thì bị bắt giữ. Thưa quý vị và các bạn, đăng ký xét tuyển sau kỳ thi tốt nghiệp trung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thầy cô cũng như là học sinh thì cũng đã quá quen với những thay đổi này cho từng năm.
Và đây không phải là lần đầu tiên thì Bộ Giáo dục Đào tạo điều chỉnh các quy định tuyển sinh.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực thì một số quy định trong dự thảo vẫn đang gây tranh luận trên các diễn đàn và mạng xã hội.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của chúng tôi về những ý kiến xoay quanh dự thảo này.
Theo dự thảo quy chế tuyển sinh đại học năm 2022, điểm cộng ưu tiên khu vực vẫn được giữ nguyên.
Thí sinh khu vực 1 được cộng 0,75.
Khu vực 2 nông thôn 0,5 điểm.
Khu vực 2 là 0,25 điểm, nhưng chỉ áp dụng với thí sinh tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Quy định này khiến nhiều thí sinh tự do đã tốt nghiệp trung học phổ thông những năm trước hụt hẫng, cho rằng bất công.
Dịp này, cuộc tranh luận về việc nên giữ hay bỏ cộng điểm ưu tiên khu vực khi xét tuyển đại học tiếp tục được bàn lại.
Một số cư dân mạng cho rằng cách xác định khu vực ưu tiên hiện nay chưa hợp lý.
Cần phải xác định người xứng đáng hưởng ưu tiên.
Chứ không nên cộng đều theo khu vực, nhất là khi khoảng cách đời sống kinh tế giáo dục giữa các khu vực hiện đã thu hẹp.
Chính sách cộng điểm này không còn nhiều ý nghĩa, lại có thể tạo sự bất công cho thí sinh.
Học lực là bình đẳng, không có ưu tiên khu vực.
Tài trợ điểm là triệt tiêu nỗ lực phấn đấu của học sinh.
Có những ngành vài năm trở lại đây, nếu diện khu vực 1 kể cả 30 điểm không vào được thì quá bất cập bởi yếu tố cộng điểm.
Điểm phản ảnh kiến thức, quá trình học tập.
Do đó, theo ý kiến của cá nhân tôi thì nên bỏ điểm ưu tiên và các loại điểm thưởng, điểm cộng.
Thay vì ưu tiên điểm thì hãy lộ trình hóa chất lượng dạy và học ở những khu vực này cho đồng đều với những khu vực khác.
Một số cư dân mạng ủng hộ giữ nguyên việc cộng điểm ưu tiên nhằm khuyến khích, hỗ trợ các thí sinh vùng nông thôn, điều kiện học tập khó khăn hơn thành thị.
Chỉ nên bảo điểm ưu tiên khi đã đảm bảo được sự bình đẳng công bằng giữa các vùng miền, khu vực.
Tại Việt Nam, sự thụ hưởng từ phúc lợi xã hội còn chưa đồng đều, do vậy vẫn cần phải có những sự ưu tiên như thế.
Hơn nữa, điểm ưu tiên còn nhằm mục đích đào tạo cán bộ cho vùng sâu vùng xa và giải quyết bài toán phát triển kinh tế cho các vùng khó khăn.
Chưa nên bỏ nhưng phải giảm số điểm được cộng xuống tối đa, vì bây giờ các cháu đăng ký học thêm online cũng tốt mà.
Không nên bỏ, các cháu học sinh mỗi vùng được tiếp cận với trình độ giáo dục khác.
Nhau. Hãy bằng cách nào đó giúp các cháu vùng sâu vùng xa thêm cơ hội thay đổi tương lai.
Tôi không ủng hộ bỏ ưu tiên khu vực mà nên giữ và điều chỉnh hợp lý hơn.
Quan điểm cá nhân là nên duy trì điểm ưu tiên cho khu vực miền núi, biên giới, hải đảo và điều chỉnh hợp lý với từng vùng có khó khăn đặc thù.
Dự thảo quy chế tuyển sinh đại học năm 2022 được kỳ vọng hạn chế tình trạng trúng tuyển ảo, nhưng gây lo ngại về tính công bằng.
đối với thí sinh tốt nghiệp năm trước. Đặc biệt, quy định mới về thí sinh tự do không được cộng điểm ưu tiên khu vực sẽ gây bất bình đẳng giữa các đối tượng.
Thậm chí, một số còn kiến nghị đã ưu tiên là phải ưu tiên tất cả các đối tượng như cũ, không phân biệt thí sinh thi năm nay và năm khác.
Còn không thì bỏ hết để tạo công bằng cho thí sinh.
Tuy nhiên, một số ý kiến phản bác lại cho rằng thí sinh tự do có ưu thế về kinh nghiệm và thời gian ôn tập.
Dẫu biết là Bộ muốn tốt cho bọn em, tuy nhiên hiện tại là tháng 4 và đến tận tháng 5 mới chính thức ban bố về quy chế tuyển sinh thì thật là một cú sốc cho tụi em.
Nghe tin này cảm thấy áp lực thực sự, mong Bộ Giáo dục không bỏ quy chế cộng điểm ưu tiên cho thí sinh tự do.
Nhiều lúc thực sự thi lại mục đích là để chinh phục được ước mơ bản thân, đôi khi có điểm cộng dù chỉ 0,25 thôi là quý lắm rồi.
Mình thấy vẫn nên giữ cộng điểm với các.
Em thi lại, với điều kiện lần đầu thi các em chưa nhập học trường đại học nào cả.
Ví dụ, một số em lần đầu thi chỉ để tốt nghiệp, sau đó nhập ngũ.
Sau khi xuất ngũ muốn thi đại học thì vẫn nên áp dụng cộng điểm để hỗ trợ.
Quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2022 sẽ lấy ý kiến đóng góp cho đến ngày 31 tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp nhận các ý kiến và sẽ tiếp thu hoàn thiện dự thảo theo hướng có lợi và phù hợp nhất với thí sinh, cơ sở đào tạo và toàn hệ thống.
Cư dân mạng mong rằng quy chế tuyển sinh đại học năm 2022 với nhiều điểm mới thuận lợi và công bằng cho thí sinh sẽ tạo động lực giúp các thí sinh tự tin đạt được kết quả cao nhất.
Bạn nghĩ sao về dự thảo quy chế tuyển sinh năm 2022? Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.

Ngày vừa qua thì dư luận xã hội đặc biệt quan tâm đến tình trạng động đất ở huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Chỉ trong vài ngày gần đây thì đã xảy ra hơn 20 trận động đất, trong đó thì có trận mạnh nhất là 4,5 độ Richter gây rung lắc mạnh.
Động đất bắt đầu xuất hiện ở Con Plong từ tháng 4 năm 2021 với hàng trăm trận động đất kéo dài liên tục, có ngày ghi nhận từ 6 đến 7 trận động đất.
Thực tế này thì đang đặt ra vấn đề cấp bách là cần phải có phương án ứng phó lâu dài để tránh các sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, ông Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu sẽ có những phân tích cụ thể.
Trước tiên xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Theo thông tin từ Viện Vật lý Địa cầu, từ năm 1903 đến năm 2020, huyện Con Plong chỉ xảy ra 33 trận động đất với cường độ không mạnh.
Nhưng từ năm 2021 đến nay, số trận động đất xảy ra ở địa bàn này tăng bất thường với 169 vụ được ghi nhận.
Đặc biệt, những ngày gần đây có những trận động đất mạnh.
Cụ thể, động đất xảy ra ngày 15 tháng 4 có cường độ 4.1 độ Richter, ngày 18 tháng 4 có cường độ 4.5 độ Richter, ngày 18 tháng 4 có cường độ 4.5 độ Richter.
Các trận động đất liên tiếp xảy ra từ tháng 3 năm 2021 đến nay cũng là thời điểm hồ thủy điện Thượng Kon Tum bắt đầu tích nước.
Cảm ơn ông Nguyễn Xuân Anh đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông.
Những ngày vừa rồi, dư luận đặc biệt quan tâm đến vụ động đất ở huyện Kon Plông, tỉnh Kon Tum.
Vậy thì ông có thể chỉ ra những nguyên nhân mà gây ra vụ động đất vừa rồi ạ?
Có thể thấy là trong cái Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam thì quan trắc cái hoạt động động đất ở Việt Nam.
Thì từ những năm 1903 đến năm 2020 thì chỉ có ba mấy trận động đất ở khu vực.
Trong đấy trận lớn nhất là ba.
Sau đấy thì cách đây độ khoảng tháng 4 năm ngoái đến nay thì đã có gần 180 trận.
Cho đến thời điểm này có thể thấy cái lượng trận động đất tăng lên và đặc biệt có một trận là 4.5.
Thì cái đấy bước đầu đánh giá là động đất kích thích.
Thì các quan sát là như thế.
Thực ra thì theo cái quy định ấy, thì là thông thường một cái công trình thủy điện bất kỳ với một cái hồ có dung tích lớn.
Thông thường người ta sẽ phải thực hiện cái việc là khảo sát địa chấn, đánh giá và đưa ra cái tiêu chuẩn.
Mức độ kháng chấn.
Ví dụ cái khu vực đó thì cái hoạt động động đất là như thế này.
Thì đối với cái hồ như vậy thì chúng ta phải đánh giá được cái mức độ hoạt động động đất và đưa ra cái kháng chấn cho chính cái đập hồ thủy điện đó.
Để khi mà động đất xảy ra thì cái hồ đó có khả năng chịu đựng.
Thông thường là cái việc khảo sát địa chấn công trình ấy là thực hiện trước.
Sau đó khi mà triển khai xây dựng cái công trình đó.
Thì người ta sẽ phải thực hiện cái quan trắc về động đất và đưa ra những cái đánh giá.
Tức là mình giải thích như này nhé.
Tức là khi mà một cái công trình thủy điện xây dựng thì theo yêu cầu kỹ thuật là phải thiết kế kháng chấn.
Và thiết kế kháng chấn có nghĩa là phải khảo sát địa chất, khảo sát địa chấn để xem là khu vực đó có hoạt động động đất đến mức nào.
Nếu hoạt động động đất đến mức nào thì sẽ thiết kế kháng chấn phù hợp để cái hồ đấy đảm bảo an toàn.
Chính đấy là cái việc mà cần phải làm trước khi mà xây dựng cái đập hồ thủy điện đó.
Như ông đã vừa chỉ ra những nguyên nhân thì trong đó có nguyên nhân là do động đất kích thích và có liên quan đến thủy điện.
Vậy thì ông có thể phân tích rõ hơn về điều này ạ?
Khi mà cái hoạt động động đất nó xảy ra so với trước đây là bất thường.
Và cái nguyên nhân ban đầu các nhà khoa học đưa ra ấy, thì nó có thể liên quan đến động đất kích thích hồ chứa.
Thì cho đến nay mà nói thì Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam cũng đã làm việc rất nhiều lần.
Những cái trường hợp xảy ra ví dụ như ở Sơn La, ở hồ thủy điện Hòa Bình và gần đây nhất là hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Thì cũng đã xảy ra những cái hiện tượng động đất kích thích như vậy.
Thì với cái tiếp cận cái động đất kích thích thì chúng ta phải thiết lập ngay một cái mạng trạm quan trắc ở địa phương.
Để mà quan trắc và có những cái số liệu cần thiết phục vụ thông tin.
Về những cái hoạt động động đất đấy và đưa ra những cái cảnh báo, dự báo để phục vụ cho các cơ quan quản lý.
Có những cái giải pháp để xử lý những cái trận động đất như vậy.
Có thể nói là động đất kích thích thì nó xảy ra ở khá nhiều hồ thủy điện ở trên thế giới.
Và cái hoạt động, cái độ lớn của cái động đất kích thích đấy rất quan trọng.
Ví dụ như hồ thủy điện Sông Tranh thì chúng ta đã quan trắc là độ lớn là 4.
Thế thì ở đây rất quan trọng là phải đánh giá được.
Cái mức độ hoạt động động đất đến mức nào.
Ví dụ như là cái trận vừa qua là 4.5.
Tuy nhiên thì liệu có những trận mạnh hơn hay không?
Và mạnh thì mạnh đến bao nhiêu.
Thì cái đó rất quan trọng và ngay lập tức là chúng ta phải thiết lập cái hệ thống quan trắc địa phương.
Cộng với những cái khảo sát nghiên cứu thì mới có thể đưa ra cái câu trả lời chính xác cho khu vực.
Và cái mức độ ảnh hưởng ấy chính là đánh giá được cái độ lớn cực đại động đất ở khu vực đó.
Được biết là từ năm 2021 đến nay thì đã xảy ra hơn 100 vụ động đất tại tỉnh Kon Tum rồi.
Ông có nghĩ rằng điều này rất đáng lo ngại hay không?
Hiện nay mà nói thì Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam đang cho một số đoàn khảo sát khu vực.
Và thiết lập mạng trạm quan trắc.
Mạng trạm quan trắc đấy là khả năng gồm có 8 trạm.
Và khi như vậy thì chúng ta có thể quan trắc được cái hiện tượng hoạt động động đất.
Và những cái động đất nhỏ.
Cũng như tất cả các hoạt động đấy thì sẽ nghiên cứu cái mối liên quan giữa hoạt động động đất và các hoạt động khác.
Ví dụ như tích nước hoặc vân vân.
Thì từ đấy chúng ta đưa ra được những quy luật và đánh giá.
Và từ đấy thì mới có những cái giải pháp tiếp theo.
Cái động đất vừa rồi là 4.5 thì có thể thấy là đây là cái động đất nếu mà theo như cái mức độ ấy.
Thì nó mới là ở mức nhẹ.
Thế còn từ 5 đến 6 thì động đất đấy là động đất trung bình.
Mà từ 5 đến 6 động đất trung bình thì mới bắt đầu có khả năng gây thiệt hại đối với những công trình nhà cửa.
Ông có nghĩ rằng là động đất ở tỉnh Kon Tum thì có thể xảy ra độ mạnh hơn hay không ạ?
Có thể thấy là cái bước đầu mà đánh giá ấy, thì chúng tôi ở cái khu vực này.
Thì chúng tôi đưa ra cái đánh giá là động đất có thể đến 5 và 5,5.
Tuy nhiên thì đấy là cái bước đầu đánh giá.
Còn lại chúng ta phải tiến hành cái khảo sát chuyên sâu.
Đồng thời thiết lập cái mạng trạm quan trắc.
Thì mới đánh giá chính xác cái mức độ hoạt động động đất ở khu vực.
Và đấy đưa ra cái mức cao nhất để phục vụ cho cái công việc cảnh báo cũng như là các công việc khác.
Để mà phòng tránh những rủi ro do động đất gây ra.
Liệu rằng chúng ta có dự báo được về độ lớn hay là thời gian xảy ra động đất không thưa ông?
Có thể thấy là như thế này.
Tức là cái dự báo về độ lớn ở một khu vực thì có khả năng dự báo được.
Chẳng hạn một cái khu vực A này, khu vực B này thì mình có thể dự báo được cái độ lớn.
Tuy nhiên cái thời điểm xảy ra động đất thì rất khó.
Và ngay cả trên thế giới thì người ta cũng không thể làm được cái dự báo ở thời điểm nào xảy ra động đất.
Mà chỉ có thể là đưa ra cái độ lớn.
Và cái độ lớn đây thì cũng rất quan trọng.
Bởi vì là mình biết được cái độ lớn bao nhiêu để mà di rời dân hoặc có những cái biện pháp phù hợp.
Xây dựng những công trình kháng chấn phù hợp với cái hoạt động động đất ở khu vực đấy.
Chẳng hạn như ở Tây Bắc chẳng hạn, động đất lên đến 7.
Nhưng ở khu vực Tây Nguyên có thể lên đến 5 và 5,5.
Tức là nó nhỏ hơn.
Tuy nhiên thì tất cả các khu vực đó thì đều phải quan trắc, đều phải có những cái nghiên cứu.
Để đánh giá xem là cái hoạt động động đất.